Một sự việc hy hữu đã xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi, đó là cấp nhầm thuốc khiến bệnh nhân mất con.
Vâng, thay vì cấp thuốc dưỡng thai, an thai cho bệnh nhân.
Thì nhân viên Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi đã cấp thuốc phá thai khiến thai nhi tử vong.
Sự việc một lần nữa cho thấy sự tắc trách của y bác sĩ trong việc điều trị cho người bệnh.
Theo hồ sơ bệnh án, thai phụ Lương Thị Tưởng sinh năm 19.
Trú tại xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhập viện ngày mười tháng 1 trong tình trạng thai khoảng 5 tuần.
Bóc tách túi thai 30%, có nguy cơ sảy thai cao.
Theo chỉ định của bác sĩ, bệnh nhân cần dùng thuốc an thai để điều trị.
Tuy nhiên, nữ hộ sinh không thực hiện đúng quy trình, lấy nhầm thuốc phá thai cho người bệnh.
Sau thời gian thai phụ có.
Biểu hiện bất thường.
Dù các y bác sĩ nỗ lực nhưng thai nhi bị chết lưu do dùng thuốc không đúng chỉ định.
Hiện Bệnh viện Sản Nhi cùng ngành y tế Quảng Ngãi nhận trách nhiệm vụ việc hy hữu này.
Xin lỗi gia đình người bệnh cùng với việc chăm sóc sức khỏe hậu sản cho bệnh nhân.
Vụ việc này một lần nữa cho thấy sự tắc trách, chủ quan của y bác sĩ đã ảnh hưởng đến việc điều trị bệnh.
Cũng như niềm tin đối với ngành y tế của tỉnh Quảng Ngãi.